Ngày 2 tháng 3 tại di tích lịch sử văn hóa quốc gia Đền Quát, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Đã tổ chức lễ khai hội truyền thống đền Quát mùa xuân 2018 và lễ dâng hương tưởng nhớ danh tướng Yết Kiêu.
Đền Quát ở thôn Hạ Bì, xã Yết Kiêu, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, nơi thờ danh tướng thủy quân thời Trần là Yết Kiêu, tức Phạm Hữu Thế.
Ông là tùy tướng Gia Nô Trung Thành, là một trong hai tướng cầm cờ tiết chế của Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Người có công lớn giúp nhà Trần ba lần đại phá quân Nguyên ở thế kỷ 13.
Ông được phong là thủy tổ của binh chủng thủy quân.
Sau lễ tưởng niệm và dâng hương nhằm tưởng nhớ và tri ân những công lao to lớn của danh tướng Yết Kiêu.
Cùng các bậc hiền nhân với sự nghiệp giữ nước, bảo vệ nền độc lập của dân tộc là lễ khai hội truyền thống mùa xuân đền Quát 2000.
Lễ hội truyền thống đền Quát mùa xuân 2018 diễn ra từ ngày 2 tháng 3 đến hết ngày 4 tháng 3, tức ngày 15 tháng 1 đến.